Tại Vĩnh Long, do ảnh hưởng của triều cường dâng cao trong mấy ngày qua, nhiều tuyến đường trong nội ô thành phố Vĩnh Long bị ngập sâu, ảnh hưởng tới giao thông, buôn bán và đời sống của người dân.
Trong những ngày qua, triều cường dâng cao khiến nhiều đoạn quốc lộ trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long bị ngập nghiêm trọng, nhiều phương tiện tham gia giao thông di chuyển qua khu vực rất khó khăn.
trong những ngày qua chiều cường dâng cao khiến nhiều đoạn quốc lộ trên địa bàn tỉnh vĩnh long bị ngập nghiêm trọng nhiều phương tiện tham gia giao thông di chuyển qua khu vực rất khó khăn
trong những ngày qua chiều cường dâng cao khiến nhiều đoạn quốc lộ trên địa bàn tỉnh vĩnh long bị ngập nghiêm trọng